Mệt mỏi, sức đề kháng giảm khiến chị em bị sốt và ốm, thường là sốt cao có thể lên đến 40 độ C. Trong cơn sốt, người bệnh có thể cảm thấy rùng mình, cảm giác ớn lạnh, nhiệt độ tăng giảm bất thường. Bên cạnh đó, người bệnh còn có thể gặp các triệu chứng chóng mặt và buồn nôn. Viêm phần phụ cũng khiến khí hư tiết ra từ âm đạo có mùi tanh khó chịu, màu sắc khác thường, màu vàng hoặc xanh, dạng đặc hoặc lỏng, đôi khi có cả mủ kèm theo. Viêm nhiễm phần phụ kéo dài sẽ làm ảnh hưởng trực tiếp đến những cơ quan lân cận, trong đó có cả bàng quang và niệu quản.
Hai bộ phận này sẽ bị chèn ép dẫn đến các hiện tượng đái dắt, tiểu buốt và ứ nước ở thận.
Kinh nguyệt ra nhiều trong thời kỳ hành kinh, xuất huyết bất thường, đau bụng kinh dữ dội, chu kỳ kinh nguyệt kéo dài bất thường, máu kinh có màu đen vón cục, có thể ra máu giữa chu kỳ kinh.
Bác sĩ khuyến cáo viêm phần phụ là một vấn đề sức khỏe nghiêm trọng, đặc biệt là ở phụ nữ trong độ tuổi sinh sản.
Nếu không chú trọng thì phụ nữ rất dễ bị ảnh hưởng đến sức khỏe sinh sản.
Vì vậy, việc nhận biết và điều trị kịp thời cùng với việc thực hiện vệ sinh đúng cách và tái khám phụ khoa định kỳ là rất quan trọng để ngăn ngừa biến chứng và giữ gìn sức khỏe cho người phụ nữ.